Vào thời điểm thời tiết nắng nóng, gió Tây Nam thổi mạnh, để trồng được các loại rau xanh trên vùng đất nắng gió của tỉnh Quảng Trị rất khó.
Thế nhưng tại doanh trại của các đơn vị sư đoàn 968 quân khu 4, các vườn rau xanh vẫn đua nhau phát triển.
Cùng với đó, hệ thống chuồng trại chăn nuôi cũng được phát huy hiệu quả, đem lại hiệu quả kinh tế cao và bảo đảm thực phẩm tươi xanh sạch cho bộ đội nơi đây.
Dưới tiết trời nắng nóng diễn ra tại địa bàn đóng quân, nhưng dưới bàn tay chăm sóc của các chiến sĩ trẻ.
Khu tăng gia tập trung của Trung đoàn 19, Sư đoàn 968, Quân khu 4 vẫn phát triển xanh tốt, luôn đảm bảo lượng rau củ quả dồi dào.

Đồng thời, ngăn đập làm ao hồ để tích trữ nguồn nước tưới tiêu và làm nhà lưới cho rau, từ đó phát huy được thế mạnh của từng đơn vị. Chúng tôi luôn quan sát, học hỏi, tìm tòi kinh nghiệm trên mạng và ở các đơn vị bạn, áp dụng khoa học kỹ thuật vào công tác tăng gia chăn nuôi của đơn vị mình để nhằm đem lại hiệu quả cao. Mặt khác, do đặc điểm thời tiết ở từng vùng, từng địa bàn khác nhau nên chúng tôi luôn chọn con giống cây trồng phù hợp với đặc điểm.
Cùng với đẩy mạnh tăng gia chăn nuôi tập trung tại đơn vị, Trung đoàn 19 phát triển cây ăn quả như trồng ổi, táo, đu đủ, bí cao sản, đậu, lạc, vừng và trồng ớt xuất khẩu tại khu tăng gia tập trung K600.
Mỗi năm, từ tăng gia sản xuất chăn nuôi, trung đoàn thu nhập trên 2 tỷ đồng.
Trung đoàn luôn luôn mở rộng cái diện tích tăng gia của trung đoàn.
Đồng thời tìm những loài giống củ quả có hiệu suất và chất lượng cao để đưa vào tăng gia sản xuất. Đồng thời áp dụng cái khoa học công nghệ vào trong công tác tăng gia sản xuất.
Từ cái nguồn tăng gia sản xuất và chăn nuôi của trung đoàn đưa vào bổ ăn cho bộ đội, so với giá cả ở ngoài thị trường thì rẻ hơn rất nhiều.
Vì vậy là đạt 3.300 kilocalo trên một người.
Trên một ngày trở lên.
Chủ động khắc phục mọi khó khăn về điều kiện thời tiết khắc nghiệt để đảm bảo tốt công tác hậu cần cho sẵn sàng chiến đấu và công tác hậu cần thường xuyên của đơn vị, thực hiện tốt ba xanh bốn cơ bản trên vùng đất khát.
Kết quả đó là quyết tâm phấn đấu không biết mệt mỏi để cán bộ chiến sĩ đường 9 hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.